Đối tượng Hồ Sĩ Lương sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu, xã Ngọc Hòa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, cao 1m73 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Dương Đức Thuận, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Mỹ, xã Thư Phú, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.